Khi đang xem chương trình nhạc nước ở Bình Dương thì sân khấu bằng khung sắt đã bất ngờ đổ sập đè lên nhiều người đang đứng ở phía dưới.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 3 tháng 12 tại khu vực tổ chức chương trình nhạc nước ở phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, vào tối cùng ngày, khi nhiều người dân đang vui chơi tại khu vực sân khấu nhạc nước nằm trong công viên The Sun Casa.
Phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một thì sân khấu bằng khung sắt đã bất ngờ đổ sập, đè lên nhiều người đang đứng ở phía dưới.
Được biết, sân khấu nhạc nước nói trên vừa mới được khai trương một ngày.
Thời điểm xảy ra sự cố sập sân khấu, khu vực này có xuất hiện mưa gió.
Hiện các cơ quan chức năng của thành phố Thủ Dầu Một đã vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân, đồng thời cấp cứu cho những nạn nhân bị thương.